Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức tọa đàm khoa học giá trị lý luận, thực tiễn cuốn sách Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch vững mạnh đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự hiện nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo tọa đàm. Dự buổi tọa đàm có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, các chuyên gia, nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng Công an nhân dân.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an trung ương bộ trưởng bộ công an trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành các chuyên gia nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình, ủng hộ, ghi nhận, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Tọa đàm khoa học được tổ chức nhằm làm sáng rõ hơn, quán triệt, lan tỏa giá trị tác phẩm của đồng chí Tổng Bí thư đã thu hút sự tham gia của nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Cuốn sách của đồng chí Tổng Bí thư nó như là một cái cẩm nang mà tôi có thể nói là nó phải trở thành cái cuốn sách gối đầu giường của mỗi một cán bộ đảng viên.
Trong tình hình hiện nay, khi đọc cái cuốn sách của đồng chí Tổng Bí thư ấy, thì dù người đó là ai, làm gì ở cái vị trí khác nhau.
Thì mỗi người đều rút ra cho mình những nhận thức mới, những kiến thức mới và có thể nói thậm chí nó làm thay đổi cả cái nhận thức quan điểm mà nếu trước đây mình nhận thức chưa đúng.
Cho nên có thể nói cuốn sách của đồng chí Tổng Bí thư có tác dụng rất lớn.
Trong tình hình hiện nay, nhất là khi mà Đảng và Nhà nước ta đang đẩy mạnh cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực. Phát biểu tổng kết, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, để quán triệt sâu sắc những tư tưởng quan điểm chỉ đạo trong tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, thực hiện.
Thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, lực lượng Công an Nhân dân cần tiếp tục thực hiện tốt một số nhiệm vụ chủ yếu. Thứ nhất, bất luận trong hoàn cảnh nào, điều kiện nào cũng phải luôn kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt đối với Công an Nhân dân.
Đây là yêu cầu khách quan tất yếu của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Từng đơn vị, mỗi cán bộ chiến sĩ công an, nhất là lãnh đạo chỉ huy và người đứng đầu phải nhận thức sâu sắc về tình hình nhiệm vụ quan trọng cấp bách của công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong giai đoạn hiện nay.
Nhiệm vụ đã được đặt ra hàng đầu, có tính nguyên tắc là phải tập trung xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Có thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Thì lực lượng công an nhân dân mới vững vàng, quyết tâm hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao phó.
Do vậy, các cấp ủy tổ chức Đảng phải tập.
Trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và các kế hoạch đề án của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an để tổ chức thực hiện cái nghị quyết này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ phải thường xuyên tu dưỡng rèn luyện để nêu cao ý chí chiến đấu.
Thường xuyên tự soi tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Chủ động, tích cực tham mưu, đề xuất nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng Công an Nhân dân.
Trong đó cần phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành, địa phương, các đơn vị có liên quan, tập trung tham mưu đề xuất hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách pháp luật về phòng chống tham nhũng tiêu cực.